Chiều 19 tháng 6, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và lãnh đạo thành phố.
Đã có cuộc gặp mặt đại biểu các cơ quan báo chí nhân dịp kỷ niệm 94 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2019, đồng thời thành phố tổ chức ký kết chương trình hợp tác.
Giữa một số cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 31 cơ quan báo chí và 161 cơ quan báo của trung ương và địa phương khác đóng trên địa bàn.
Báo chí luôn bám sát nhiệm vụ chính trị của Đảng bộ, kịp thời thông tin các đợt sinh hoạt chính trị lớn của đất nước và thành phố.
Tuyên truyền, nêu gương người tốt việc tốt, gương điển hình tiên tiến, góp phần định hình nhân cách con người mới.
Trong nền văn hóa Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân gửi lời cảm ơn đến các đồng chí trong ban biên tập.
Lãnh đạo đơn vị, phóng viên, nhân viên các cơ quan báo chí nhân kỷ niệm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Đồng chí khẳng định, chưa bao giờ những người làm báo có cơ hội cống hiến cho sự phát triển của đất nước như ngày hôm nay.
Thành phố mong muốn thời gian tới, những người làm báo có thêm niềm tự hào, sự tự tin và tự vấn về nghề.
Để báo chí tiếp tục phát huy sáng tạo, sáng kiến của nhân dân, thúc đẩy chính quyền làm việc nhanh, hiệu quả hơn.
Dịp này, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành ký kết chương trình phối hợp công tác truyền thông năm 2000.
Với 15 cơ quan báo chí thành phố và cơ quan báo chí trung ương đóng trên địa bàn thành phố.